Trọng và che đậy rất kỹ nhằm qua mặt cơ quan chức năng. Tại trạm thu phí xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng, các trinh sát đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy số 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đang phối hợp với lực lượng chuyên môn khống chế nhóm đối tượng buôn ma túy.
Các đối tượng đã chống đối quyết liệt, tăng tốc hòng bỏ chạy.
Nhanh chóng bốn đối tượng trong đường dây đã bị khống chế.
Tại hiện trường, 2 kg ma túy đá được gói thành bọc cất giấu trong ngăn bí mật trên ô tô cùng nhiều tăng vật khác bị thu giữ.
Tương tự cuối tháng 6 vừa qua tại xã Thung Nai, huyện Cao Phong, Hòa Bình.
Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Cảnh sát biển phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã chốt chặn bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển 30 bánh heroin từ Lào vào các tỉnh phía Bắc Việt Nam tiêu thụ.
Thực hiện các cái điều tra cơ bản địa bàn, nắm chắc cái tình hình địa bàn khu vực, nắm chắc cái đối tượng tổ chức, ngăn chặn từ xa, không để ma túy thẩm lậu vào Việt Nam, cũng không để Việt Nam trở thành một điểm nóng về trung chuyển ma túy của khu vực như trên thế giới. Theo lực lượng cảnh sát biển, đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển thường gặp nhiều khó khăn bởi những thủ đoạn mới.
Các đối tượng thường sử dụng tàu hoán cải, thường xuyên thay đổi số hiệu, sử dụng tàu thuyền kéo theo ma túy dưới nước.
Khi phát hiện cơ quan chức năng thì nhanh chóng cắt dây để ma túy chìm xuống đáy biển.
Đồng thời thực hiện hành vi chống trả để chạy trốn, gây không ít khó khăn trong công tác đấu tranh.
Tất cả các đơn vị trong toàn lực lượng, đặc biệt là đối với các bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển.
Các đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy, các cơ quan nghiệp vụ đều phải vào cuộc.
Và phải làm thật tốt công tác tuyên truyền pháp luật cho nhân dân và ngư dân.
Các tổ chức cá nhân làm ăn ở trên biển hiểu biết pháp luật và nắm được pháp luật.
Để tố giác các hành vi vi phạm pháp luật ở trên biển nói chung, trong đó có tội phạm ma túy.
8 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát biển đã phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ điều tra triệt phá 152 vụ án ma túy, bắt 206 đối tượng.
Tăng vật thu giữ hơn 100 bánh heroin, 46 kg ma túy tổng hợp.
Riêng tháng 6, đấu tranh triệt phá 56 vụ, bắt 81 đối tượng, 30 bánh heroin, 2,4 kg ma túy tổng hợp.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Hùng Sáng, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Khung, xã Thiết Kế, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa, về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật. Cũng liên quan đến tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, Công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Tiến Đạt sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Vũ Thị Huyền, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé